Trong 2 tháng đầu năm 2020, tổng vốn đầu tư nước ngoài vào thành phố Hồ Chí Minh là 480,6 triệu đô la Mỹ.
Bao gồm vốn đăng ký cấp mới, vốn đăng ký điều chỉnh và giá trị góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài.
Bằng 47% tổng vốn so với cùng kỳ năm trước.
Thành phố Hồ Chí Minh có 186 dự án mới với vốn đăng ký đạt 83,3 triệu đô la Mỹ.
Điều chỉnh vốn đầu tư có 27 lượt dự án với số vốn tăng thêm là 60,7 triệu đô la Mỹ.
Góp vốn mua cổ phần có 839 trường hợp với tổng vốn đạt 336,5 triệu đô la Mỹ.
Ngành hoạt động thương nghiệp dẫn đầu với 84 dự án, vốn đầu tư là 53,6 triệu đô la Mỹ.
Chiếm gần 2 phần 3 tổng vốn đầu tư cấp phép mới trong 2 tháng đầu năm 2020.
Tiếp đến là hoạt động chuyên môn, khoa học công nghệ, có 39 dự án, vốn đầu tư là 13,3 triệu đô la Mỹ.
Chiếm 16%, hoạt động xây dựng 5 dự án, vốn đầu tư là 5,8 triệu usd, chiếm 6,9%.
Về đối tác đầu tư, trên địa bàn thành phố đã có 32 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư.